Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chốt lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 là vào ngày 6 và ngày 7 tháng 8.
Tuy nhiên, dịch bệnh Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn rất phức tạp và với sự cố có F0 đi thi trong đợt 1 vừa qua.
Thì việc tổ chức cho khoảng gần 2.500 thí sinh dự thi vào đợt 2 là khó khả thi.
Nhìn lại đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có gần 86.000 thí sinh dự thi.
Đạt trên 96% thí sinh đăng ký.
Ba thí sinh diện F được phát hiện khi kỳ thi diễn ra tại trường trung học cơ sở Đặng Trần Côn.
Quận Tân Phú, Trung học phổ thông Lê Quý Đôn quận 3 và Trung học cơ sở Lý Phong quận 5.
Gần 100 thí sinh, giám thị liên quan phải cách ly tập trung, mặc dù trước đó tp hcm đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Cho toàn bộ học sinh, giáo viên tham gia kỳ thi.
Tất cả các phương án mình đã trình bày phối hợp với Sở Y tế để đảm bảo được các cái vấn đề sức khỏe cho các em thí sinh thì cũng đã được trình lãnh đạo thành phố và cái kế hoạch này.
thì cũng đã được trình lãnh đạo thành phố và kế hoạch này cũng đã được triển khai rất là đúng
Cán bộ coi thi có kết quả âm tính mới tham gia kỳ thi và tất cả thí sinh xét nghiệm âm tính mới được tham gia kỳ thi.
Tuy nhiên thì cái quá trình từ lúc xét nghiệm cho đến lúc mà các em đi thi thì nó có nhiều cái tiếp xúc.
Thì có xuất hiện cái ca ở trong thí sinh thì cũng làm ảnh hưởng đến sức khỏe của thí sinh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 và thành phố Hồ Chí Minh hiện đang áp dụng chỉ thị 16.
Để đảm bảo quyền lợi của các thí sinh không thể dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt hai.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm kiến nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất Bộ Giáo dục Đào tạo xét đặc cách tốt nghiệp trung học phổ thông cho các thí sinh đủ điều kiện dự thi đợt 2.
Nhiều giáo viên tại tp hcm đã bày tỏ ý kiến xung quanh vấn đề này.
Theo tôi, với tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp thì việc tổ chức kỳ thi đợt 2 theo lịch của Bộ.
Mà để đảm bảo an toàn thì điều này thực hiện rất là khó.
Hơn nữa, tâm lý của học sinh, của các bậc phụ huynh cũng như của các thầy cô giáo làm công tác coi thi cũng sẽ không an tâm.
Trong bối cảnh đó, nếu việc xét đặc cách tốt nghiệp cho các em học sinh đủ điều kiện và được luật quy định.
Thì chúng ta cũng nên cân nhắc vấn đề này.
Nhưng mà chúng ta thấy rằng ở đợt 1 các em có một cái.
Lợi thế hơn là các em được dùng thêm một cái điểm thi để xét tuyển đại học.
Nhưng mà các em có những thí sinh cũng bị rớt.
Nhưng mà đợt 2 thì các em được xét đặc cách thì các em chỉ có một cái cơ hội là bằng các cái phương thức khác, không được dùng điểm thi.
Như vậy thì so ra hai cái đợt 1 hay đợt 2 thì nó cũng như vậy thôi.
Nhưng mà tất cả giải pháp này đều là giải pháp tình thế.
Như vậy thì chúng ta không nên so sánh.
Để đảm bảo quyền lợi tuyển sinh đại học cho những thí sinh được đặc cách trong đợt hai.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu Đại học Quốc gia Tp Hcm và các trường đại học.
Các trường có tuyển sinh trình độ cao đẳng ngành giáo dục mầm non.
Triển khai bổ sung kỳ thi đánh giá năng lực.
Sử dụng đồng thời nhiều phương thức tuyển sinh khác để xét tuyển đối với các thí sinh.